Mặc dù đã được truyền thông cảnh báo, thế nhưng tình trạng vứt xác lợn bừa bãi ra môi trường vẫn còn diễn ra ở nhiều địa phương.
Nếu chính quyền địa phương không khẩn trương xử lý thì nguy cơ dịch bệnh xảy ra sẽ rất cao.
Nhất là khi dịch tả lợn châu Phi vẫn còn đang lây lan, ghi nhận tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Những ngày qua, xác lợn chết thường xuất hiện trên con suối Cù Bị, xã Cù Bị, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hiện có xác đã phân hủy mạnh, bốc mùi hôi thối nồng nặc, khiến cho người dân sinh sống ở khu vực thôn Việt Cường, xã Cù Bị, huyện Châu Đức không thể nào đến gần con suối. Khi họ vứt, ví dụ nhà họ họ không muốn chôn ấy con kìa, ví dụ không muốn chôn họ dục xuống suối để cho nó mưa nó trôi đi con kìa, nó trôi đi, đấy phải không? Họ không lười biếng họ.
Chính quyền địa phương cho biết sẽ sớm có biện pháp xử lý. Tuy nhiên, xử lý được xác con lợn này thì ngày hôm sau lại thấy xác con lợn khác xuất hiện.
Vấn đề nằm ở sự vô ý thức của người dân. Nếu tình trạng này còn tiếp tục tái diễn, thì nguy cơ dịch bệnh bùng phát sẽ rất cao, nhất là khi dịch tả lợn châu Phi vẫn còn chưa hạ nhiệt.